Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp đã long trọng tổ chức lễ dâng hương tại bàn thờ Bác Hồ ở Đại sứ quán, dâng hoa tại ngõ Comfoa ở Paris.
Nơi người từng sống và làm việc từ năm 1921 đến năm 1923 và tại tượng đài Bắc Hồ.
Đoàn đại biểu cấp cao Tòa án Nhân dân tối cao Việt Nam do đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao dẫn đầu.
Có chuyến thăm và làm việc tại Pháp từ ngày 15 đến ngày 19 tháng 5 đã tham dự buổi lễ.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, đồng chí Nguyễn Hòa Bình nhấn mạnh.
Nước Pháp là nơi lưu giữ dấu ấn, những kỷ vật thiêng liêng của Bác trong suốt thời gian hoạt động cách mạng tại đây.
Pháp là điểm đặt chân đầu tiên của Chủ tịch Hồ Chí Minh trong hành trình tìm đường cứu nước, giải phóng dân tộc.
Đã đưa Chủ tịch Hồ Chí Minh từ một thanh niên yêu nước trở thành một chiến sĩ cộng sản.
Cùng với những tư tưởng và giá trị tự do bình đẳng, bác ái mà Bác suốt đời tranh đấu.
Những giá trị thiêng liêng đó cùng những tư tưởng về con đường của cách mạng Việt Nam của Bác.
Đã trở thành nguyên tắc cơ bản dẫn dắt thành công cách mạng Việt Nam trong các cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc.
thống nhất đất nước cũng như trong thời kỳ phát triển và hội nhập quốc tế hiện nay.
Là một người sinh viên được tham dự các hoạt động kỷ niệm nhân ngày sinh nhật 127 của Bác.
Thì em cảm thấy rất là xúc động và tự hào.
Được tham quan không gian mà Bác đã từng sinh sống và được tìm hiểu thêm.
Cái công việc mà bác đã từng làm khi ở nước Pháp.
Cũng như những cái khó khăn mà Bác đã phải vượt qua để mà đi tìm con đường cứu nước.
Thì em cảm giác rất là xúc động.
Và chính những hình ảnh này, những tư liệu này đã truyền cho em rất nhiều những động lực.
Làm thế nào để mà cũng là một người sống ở nước Pháp.
Em cũng có cơ hội được tiếp xúc với cả kiến thức.
Thì em hy vọng là bằng những cái động lực đấy em sẽ học hỏi nhiều hơn.
Phấn đấu nhiều hơn nữa để mà tiếp thu được những kiến thức mà.
Có thể sau này đóng góp được lại cho đất nước.
Nhân dịp này, đồng chí Nguyễn Hòa Bình cảm ơn chính quyền và nhân dân thành phố Montreuil.
Cán bộ nhân viên bảo tàng lịch sử sống đã chăm lo giữ gìn.
Bảo quản những kỷ vật về Chủ tịch Hồ Chí Minh kính yêu của Việt Nam.